Thưa quý vị, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã lập hồ sơ bàn giao đối tượng Quách Trần Khánh Duy.
Trú tại tỉnh Đồng Nai để phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh tiếp tục điều tra trong vụ xô xát khiến một người tử vong.
Xảy ra tại xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc vào tối ngày 1 tháng 9.
Vào tối ngày 1 tháng 9, Duy cùng với nạn nhân đi nhậu tại ấp Bằng Lăng, xã Xuân Tâm.
Nhậu đến khoảng 22 giờ giữa hai người lại xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Sau khi Duy điều khiển xe ô tô đi về thì bị nạn nhân đi xe ô tô cá nhân chặn đường.
Dùng côn nhị khúc đánh nhiều phát vào đầu của Duy.
Lúc này Duy lấy một con dao bấm trong túi quần, đâm nhiều nhát vào người của nạn nhân rồi lên xe chạy về nhà.
Mặc dù nạn nhân được người dân đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong ngay sau đó.
Đến sáng ngày 2 tháng 9, Duy đã đến công an huyện Xuân Lộc đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Còn tại tỉnh Điện Biên, công an huyện phối hợp với.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Điện Biên vừa tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Tòng Văn Lún, chú tại xã Nong Hẹt, huyện Điện Biên về hành vi giết người.
Ngày 3 tháng 9, công an xã Thanh An, huyện Điện Biên tiếp nhận tin báo của anh Lường Văn Thoa.
Là bác sĩ tại trung tâm y tế huyện về việc.
Khi anh đang trực cấp cứu tại trung tâm y tế thì có hai người đàn ông điều khiển xe mô tô.
Chở một người đàn ông khác đã chết trước khi được đưa vào cấp cứu.
Sau hơn 1 giờ tiến hành điều tra xác minh, kết quả xác định bị hại là anh Lường Văn Xoan.
Và đối tượng gây án là Tòng Văn Lún, cùng chú tại xã Nong Hạt, huyện Điện Biên.
Lún đã khai nhận anh có đến nhà chị Lò Thị Minh và gặp anh Lường Văn Xoan nên đã xảy ra mâu thuẫn.
Lún đã dùng dao đâm vào vùng ngực trái của anh Xoan khiến nạn nhân tử vong trên đường đi cấp cứu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh khám xét chỗ ở đối với Nguyễn Thị Uyên, trú tại thị trấn Thắng, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ việc vào năm 2022, Nguyễn Thị Uyên đang là nhân viên thử việc của một ngân hàng.
Trên địa bàn huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Dù không được ngân hàng giao nhiệm vụ đáo hạn nhưng Uyên vẫn lấy danh nghĩa là nhân viên ngân hàng.
Để vay tiền của một số bị hại trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh với mục đích đáo hạn.
Sau khi vay được tiền, Uyên chiếm đoạt số tiền đó để trả nợ và chi tiêu cá nhân.
Với thủ đoạn trên, Nguyễn Thị Uyên đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 8,5 tỷ đồng của hai bị hại.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Do Nguyễn Thị Uyên đang nuôi con dưới mẹ 36 tháng tuổi và đang mang thai.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đồng thời tiếp tục điều tra và mở rộng vụ án.
Năm đối tượng gây ra vụ cướp tài sản táo tợn tại khu vực cầu Nguyệt Viên.
Thuộc địa bàn xã Hoàng Thịnh, huyện Hàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa vừa bị bắt giữ.
Vụ việc xảy ra vào khoảng đêm ngày 29 tháng 8 sau khi xuống xe khách tại cây xăng Nguyệt Viên.
Thuộc địa phận xã Hoàng Thịnh, huyện Hoàng Hóa, một người phụ nữ ở tỉnh Lào Cai đứng đợi người nhà ra đón.
Thì bị các đối tượng đến xin tiền rồi đánh cướp chiếc ba lô lấy tiền.
một lắc tay màu xanh và một lắc tay màu xanh
Bạc, hai nhẫn màu vàng, một chiếc đồng hồ và một số tài sản khác.
Tiếp nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa đã huy động lực lượng.
Phối hợp với công an huyện Hoàng Hóa truy bắt đối tượng.
Đến ngày 3 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự và Công an huyện Hoàng Hóa đã phối hợp với Công an huyện Cẩm Xuyên.
Tỉnh Hà Tĩnh điều tra làm rõ và bắt giữ 5 đối tượng đều là người ở Hà Tĩnh gây ra vụ cướp tài sản nói trên.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận trong quá trình đi chơi do hết tiền tiêu xài nên các đối tượng đã bàn bạc và thống nhất.
Khi đi từ tỉnh Vĩnh Phúc về Hà Tĩnh sẽ tìm kiếm sơ hở của người dân đi đường để thực hiện các hành vi trộm cắp, cướp giật tài sản.
Và đến địa bàn tỉnh Thanh Hóa thì phát hiện người phụ nữ đứng một mình thì tiếp cận và ra tay cướp tài sản.
Thưa quý vị, tại các bản tin trước thì truyền hình Công an Nhân dân đã phát sóng phóng sự đoàn xe chở vật liệu xây dựng.
Có dấu hiệu quá tải, lộng hành về đêm.
Địa điểm được phóng viên ghi nhận trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Và để biết được những chiếc xe chở cát có dấu hiệu vi phạm về tải trọng di chuyển trên tuyến đường Thượng Cát, Liên Mạc, Tây Tiệu bắt nguồn từ đâu?
Phóng viên ANTV tiếp tục đã có ghi nhận thực tế và phóng sự ngay sau đây sẽ chỉ ra một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng này.
Xe chở cát nối đuôi nhau.
Nhiều xe không phủ bạt, vật liệu cao quá thành thùng, lộng hành về đêm.
Những chiếc xe này từ đâu?
Ban ngày, không khó để bắt gặp những chiếc xe trọng tải lớn như thế này.
Ghi nhận tại dốc Vai Bò, xe ra vào tại ngõ 280 đường Thượng Cát.
Sau khi lấy cát, xe di chuyển lên tuyến đường đê.
Tại đây có cắm biển tải trọng cho phép 13 tấn.
Cuối ngõ 280 là.
Bãi tập kết vật liệu xây dựng thuộc Công ty Cổ phần Xây dựng và Sản xuất Vật liệu Hoàng Bình và Hợp tác xã Đông Ba.
Ngày 12 tháng 6 năm 2023, Ủy ban nhân dân phường Thượng Cát ra văn bản số.
Thông báo về việc dừng hoạt động kinh doanh trung chuyển vật liệu xây dựng.
Trong mùa mưa lũ đối với công ty cổ phần xây dựng và sản xuất vật liệu Hoàng Bình.
Yêu cầu công ty dừng hoạt động từ ngày 15 tháng 6 đến ngày 31 tháng 10.

Nghiêm cấm mọi hoạt động khai thác, trung chuyển, kinh doanh vật liệu xây dựng.
Tại đây sẽ được tổ công tác tuần tra lưu động và trực chốt 24 trên 24 giờ.
Thời gian tuần tra kiểm tra từ 7 giờ 30 đến 17 giờ 30 hàng ngày.
Thời gian trực chốt từ 17 giờ 30 đến 7 giờ 30 sáng ngày hôm sau.
Thế nhưng, theo ghi nhận thực tế.
Những ngày tháng 8 vừa qua, bằng cách nào đó, về đêm muộn.
Từ 23 giờ, những chiếc xe tải vẫn nối đuôi nhau ra vào khu vực ngõ 280 Thượng Cát.
Xe từ ngõ ra đều chở vật liệu xây dựng là cát.
Các phương tiện xe tải chở vật liệu xây dựng di chuyển trên đường Thượng Cát hướng từ Đan Phượng về quận Bắc Từ Liêm.
Khi đến khu vực này, một phần sẽ rẽ về đường Nhổn và một phần sẽ đi thẳng về phía đường Liên Mạc.
Sau khi di chuyển trên tuyến đường đê Thượng Cát, phần lớn các xe sẽ xuống.
Đường Tây Tựu.
Lực lượng chức năng cho biết việc xử lý những chiếc xe chở vật liệu xây dựng có dấu hiệu quá tải gặp nhiều khó khăn.
Xử phạt được xe này nhưng xe khác vẫn chạy.
Nếu không có sự ngăn chặn từ gốc, từ bến bãi thì xe vẫn chạy và tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông rất cao.
Thực trạng có thể thấy.
Rõ.
Vậy, chính quyền địa phương có nắm bắt được điều này hay không?
Công tác quản lý, giám sát, kiểm tra đối với các trường hợp đã bị dừng hoạt động như thế nào?
Và nếu phát hiện vi phạm sẽ xử lý ra sao?
Chúng tôi đã liên hệ đặt lịch làm việc với Ủy ban nhân dân phường Thượng Cát để giải đáp những câu hỏi trên.
Tuy nhiên, đến nay vẫn chưa nhận được câu trả.

Thực tế, nếu chính quyền địa phương và lực lượng chức năng vào cuộc muộn ngày nào thì vi phạm vẫn tiếp diễn ngày đó.
Từ đấy, cần có sự vào cuộc quyết liệt hơn từ những cấp có thẩm quyền cao hơn.
Xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, sáng nay, mùng 5 tháng 9, trên khắp mọi miền Tổ quốc, học sinh nô nức đến trường dự lễ khai giảng.
Hơn 22 triệu học sinh trên cả nước.
họ đã chính thức bước vào năm học mới hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Và đây là năm học thứ tư ngành giáo dục thực hiện đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục ở bậc phổ thông và đại học.
Thế nhưng trong niềm hân hoan của buổi lễ khai giảng sáng nay thì một sự cố đã xảy ra.
Tại trường tiểu học Yên Phú, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa đã khiến cho 7 học sinh phải nhập viện cấp cứu khi chùm bóng bay phát nổ.
Để trang trí cho buổi lễ, các thầy cô trong trường tiểu học Yên Phú, huyện Yên Định.
Đã chuẩn bị một số chùm bóng bay nhiều màu sắc.
Sau buổi lễ, các thầy cô cầm chùm bóng bay khoảng 20 quả chuẩn bị cắt dây thả lên trời.
Lúc này một số học sinh và phụ huynh đã chạy vào để giành bóng thì bất ngờ nhiều tiếng nổ vang lên.
Sân trường trở nên nhốn nháo, học sinh la hét sợ hãi.
Bảy học sinh bị bỏng đã được đến bệnh viện đa khoa Yên Định cấp cứu, chữa trị vết bỏng.
Theo thông tin từ bệnh viện, sức khỏe và tâm lý các em học sinh đã tạm ổn định.
Mức độ vết bỏng không quá nghiêm trọng.
Nhà chức trách cho hay bước đầu xác định nguyên nhân vụ việc là do một phụ huynh hút thuốc lá.
Vô tình lửa từ điếu thuốc châm vào khiến nhiều quả bóng bay cùng lúc bị nổ.
Tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Ngọc Điệp, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại thôn Quảng Nguyên, xã Quảng Phú Cầu, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn về tội rửa tiền, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Cái Cắm Phùng, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân Việt, xã Bào Hàm, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Và đối tượng Nguyễn Thị Lan, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Nam Mới, xã Cương Gián, huyện Nghi Xuân của tỉnh Hà Tĩnh.
Phải nhận quyết định của Phòng An ninh điều tra Công an tp Hà Nội về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài.
Hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 692 322 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.